Karaoke trên đường Bình Giã, thành phố Vũng Tàu, các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Vũng Tàu tiến hành kiểm tra, phát hiện Nguyệt đang tàng trữ 13 gói ma túy tổng hợp dạng khay và 12 viên thuốc lắc.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành khám xét phòng trọ của Nguyệt trên đường Mạc Đĩnh Chi, thành phố Vũng Tàu, tiếp tục thu giữ 100 viên thuốc lắc và hai gói ma túy tổng hợp.
Số ma túy nói trên được đối tượng mua về để bán lại cho các con nghiện.
Thực hiện chuyên án của Bộ Công an, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã bất ngờ ập vào kiểm tra nhiều căn hộ cho thuê trọ trên địa bàn thành phố, phát hiện hàng chục đối tượng đang thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và lừa đảo.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung để nghe phổ biến và quán triệt nội dung chuyên án.
Đúng 9 giờ, năm mũi tiến công của công an thành phố bắt đầu xuất phát và cùng lúc ập vào các địa điểm đã định. Phần lớn nhóm đối tượng trên đều thuê căn hộ riêng biệt hoặc chung cư.
Rất ít khi giao tiếp nên nhất cử nhất động của các lực lượng đều phải tính toán kỹ lưỡng. Phải rất khó khăn, công an thành phố mới bắt quả tang được các đối tượng.
Qua kiểm tra tại 5 địa điểm, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 35 đối tượng người nước ngoài quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích du lịch nhưng thực chất là để làm việc cho một ông chủ người Trung Quốc, thông qua những người quản lý mà họ cũng rất mơ hồ.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng, công an thành phố phát hiện nhiều máy tính được kết nối mạng internet, thể hiện rõ nội dung cá cược đánh bạc qua một trang web điện tử và phần lớn người chơi là người Trung Quốc.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Trong các nước Đông Nam Á, tôi đánh giá rất cao sự phối hợp của Công an Việt Nam ở chuyên án này.
Sự chuyên nghiệp thể hiện rõ trong từng khâu khi chúng tôi tiếp nhận, từng tang vật ở mỗi địa điểm đều được sắp xếp ghi chú cụ thể, cùng với hồ sơ kèm theo rất chi tiết, đã tạo điều kiện thuận lợi cho chúng tôi trong quá trình tiếp nhận và điều tra sau này.
Dạng sáng ngày 8 tháng 9, 35 đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho phía công an Trung Quốc để điều tra xử lý theo đúng thẩm quyền.
Đây được xem là chuyên án đánh bạc xuyên quốc.
Gia mà Bộ Công an chỉ đạo nhiều tỉnh thành cùng thực hiện để kịp thời ngăn chặn các đối tượng người nước ngoài nhập cảnh thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Giả danh là cán bộ đến cơ quan trường học liên hệ công tác, rồi sau đó tranh thủ sự sơ hở của nhân viên bảo vệ ra tay trộm cắp tài sản. Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn đã bị công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và bắt giữ.
Trước những vụ trộm tại trụ sở cơ quan giữa ban ngày, Công an huyện Sơn Hà khẩn trương điều tra và bắt đối tượng Nguyễn Văn Tuấn trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Tuấn khai nhận dùng điện thoại di động định vị tìm đường đi để xác định địa điểm trộm cắp.
Khi đã nắm rõ địa bàn, đối tượng chuẩn bị sẵn túi đựng laptop, giả danh cán bộ đến liên hệ công tác và lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của bảo vệ, nhân viên các cơ quan công sở, ra tay trộm tài sản có giá trị như laptop hay điện thoại di động.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, phòng chống tội phạm, Công an phường Sương Huân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ được một đối tượng có hành vi cướp giật tài sản của khách du lịch nước ngoài.
Ngay lập tức tổ công tác tiến hành truy đuổi.
Khi đến trước địa chỉ số 73 đường Nguyễn Bỉnh Khiêm thì bắt giữ được đối tượng cùng vật chứng vừa cướp giật được là một chiếc điện thoại di động iPhone 7 màu đen.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Nguyễn Lê Duy Khánh, sinh năm 2002, trú tại thành phố Nha Trang.
Vụ việc đã được chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang thụ lý theo thẩm quyền.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
thi thể của nạn nhân mắc kẹt trong hang đá ở tỉnh lào quảng
Tỉnh Lào Cai đã được tìm thấy sau 9 ngày nỗ lực tìm kiếm.
Và sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tìm thấy và đưa thi thể nạn nhân Giàng Xeo Lử, sinh năm 1900.
Trú tại xã Bản Thần, huyện Simacai, bị mắc kẹt trong hang nước ở bản Sảng Bản Thần ra ngoài.
Hang vàng nơi nạn nhân Lử mắc kẹt rất hẹp, dốc và sâu, lại có đến hai nút thắt.
Trong đó nút thắt thứ hai chỉ rộng khoảng 40 cm, gây khó khăn cho công tác giải cứu.
Suốt 9 ngày tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã 3 lần tiếp cận gần vị trí nạn nhân mắc kẹt.
Nhưng mưa liên tục trên địa bàn khiến cho mực nước trong hang dâng cao, làm công tác cứu hộ phải quay lại điểm xuất phát nhiều lần.
Tổng nhân lực tham gia cứu hộ là trên 120 người cùng với một máy phát điện, 8 máy bơm, một máy khoan tay.
Trước đó vào ngày 1 tháng 6, ông Giàng Xeo Lử cùng người em họ vào hang có nguồn nước ở trong thôn để lấy máy bơm.
Thì bị mưa cuốn theo đất đá bịt kín miệng hang khiến ông bị mắc kẹt.
Cơ quan chức năng xác định nạn nhân đã tử vong trước đó nhiều ngày ở trong hang.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay, vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển.
Mở rộng về phía đông nam cùng với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên nắng nóng gia tăng ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Nắng nóng thì không chỉ làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân mà nguy hiểm hơn là còn gia tăng nguy cơ cháy nổ.
Ở khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Hiện tại đang là giai đoạn nguy cơ cháy rừng ở mức cảnh báo cao nhất.
Liên tiếp các vụ cháy rừng đã xảy ra, đòi hỏi lực lượng bảo vệ rừng phát huy cao độ công tác giám sát, phối hợp xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Hiện trường của vụ cháy hơn 15 hecta rừng phòng hộ trên cát vừa mới xảy ra ở xã Võ Ninh và Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Năm.
Năm 2018, cũng tại khu vực rừng này, 100 hectare rừng phòng hộ sản xuất cũng bị cháy rụi.
Chỉ trong vòng một tháng, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã xảy ra 3 vụ cháy rừng lớn nhỏ, cảnh báo cháy rừng đang ở mức cao nhất.
Còn với địa bàn tỉnh Quảng Trị, giai đoạn này là mùa đốt nương làm rẫy ở các huyện miền núi.
Một số nơi người dân đốt rẫy đã cháy lan qua rừng trồng.
Ngoài ra còn một số vấn đề khác cũng rất dễ gây ra cháy rừng trong mùa nắng nóng này.
Hiện nay thì thực bì mà trên các cánh rừng thì đa phần là thực bì cấp 3, cấp 4, cấp 2.
Nên là rất chi là nguy hiểm trong mùa nắng nóng này.
Khi mà có cháy rừng xảy ra thì khả năng cứu chữa mà là rất chi là khó khăn.
Để hạn chế thấp nhất vấn đề cháy rừng xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Thời điểm này các ngành chức năng triển khai nhiều biện pháp quyết liệt phòng chống cháy rừng.
Trạm cắt cứ lịch trực trên chòi và phân bố tổ tuần tra là một ngày có 3 tổ tuần tra và thay phiên nhau.
Và buổi tối là trực tại chòi và anh em bố trí lực lượng là 24/24.
Từ đầu năm thì tỉnh ban hành chỉ.
Thị cũng như cái kế hoạch về tận thôn bản.
Thông qua các sinh hoạt chi bộ cũng như các tổ chức đoàn thể.
Để tuyên truyền cho người dân biết được ý thức trách nhiệm bảo vệ rừng là trách nhiệm của toàn dân.
Và tăng cường cái lực lượng bảo vệ rừng 24 trên.
Nếu các tổ chức cá nhân nào mà vi phạm cái quy trình xử lý thực bì trong mùa nam nắng này.
Thì phải là xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Nắng nóng vẫn còn tiếp tục diễn ra trên diện rộng ở khu vực miền Trung.
Hơn lúc nào hết, công tác phòng chống cháy rừng cần được các địa phương phát huy cao độ.
Hạn chế thiệt hại về tài nguyên rừng trong thời điểm khô hạn, nhiệt độ tăng cao như hiện nay.
Cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
ngày hôm nay bệnh viện quân y mạng hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Ngày hôm nay, Bệnh viện Quân y 175 tp Hcm cho biết vừa tiếp nhận cấp cứu điều trị cho hai ngư dân bị tai nạn tại quần đảo Trường Sa.
Theo đó, vào ngày 8 tháng 6, hai ngư dân đang lặn sâu 20 mét tại quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Thì bất ngờ gặp nạn được đưa vào bệnh xá đảo Phan Vinh cấp cứu trong tình trạng giảm huyết áp, đau nhức hai chân, mệt mỏi, ý thức lơ mơ.
Hai bệnh nhân được chẩn đoán bị giảm áp, tổn thương đa cơ quan nặng, được cho thở oxy, truyền dịch và nâng huyết áp. Nhận thấy tình trạng bệnh.
Của bệnh nhân vượt quá khả năng điều trị của quân y đảo, Bệnh viện Quân y 175 đã điều động trực thăng chuyển hai bệnh nhân vào đất liền. Hiện hai bệnh nhân đang được các bác sĩ Bệnh viện 175 tiếp nhận điều trị.
Còn trong sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Phan Thanh Nhiên, gương mặt trẻ tiêu biểu Việt Nam trong chặng đua marathon Bắc Cực.
Đã phát động thử thách 100 ngày rèn luyện sức khỏe trí tuệ.
Những người tham gia mong muốn hành trình 100 ngày này có thể xác lập kỷ lục tại Việt Nam và châu Á.
Lấy câu chuyện chính mình từ một đứa trẻ suy dinh dưỡng nặng đến thanh niên Việt Nam tiêu biểu chinh phục đỉnh Everest.
Cùng đường chạy marathon Bắc Cực, Phan Thanh Nhiên luôn mong muốn truyền cảm hứng về sức khỏe và thiền định.
Vì vậy năm nay, gần 200 người cùng Phan Thanh Nhiên quyết định tham gia hành trình 100 ngày thân khỏe tâm sáng trí cao.
Thử thách yêu cầu mỗi ngày mỗi cặp người tham gia thực hiện 3.000 bước đi, rèn luyện sức khỏe và đọc xong một chương sách.
Nếu bất cứ ai không hoàn thành tiêu chí trong một ngày thì thử thách bị đánh lỗi, tất cả mọi người phải thực hiện lại từ đầu.
Mong muốn lớn nhất của Thân khỏe tâm sáng trí cao là truyền tải thông điệp rèn luyện sức khỏe đến cộng đồng, tạo thói quen sống và suy nghĩ tích cực hơn mỗi ngày.
Việt Nam đang nằm trong nhóm 10 nước có tốc độ gia tăng dân số già hóa nhanh nhất thế giới. Cùng với đó, tỷ lệ sa sút trí tuệ ở người già cũng ngày một tăng cao.
Ước tính là cứ 3 giây sẽ có một người sa sút trí tuệ, tạo gánh nặng cho gia đình và xã hội, đặc biệt ảnh hưởng đến chất lượng sống của người cao tuổi.
Trước khi được điều trị sa sút trí tuệ tại đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ tại Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an, bệnh nhân này hầu như không nhớ gì, thậm chí cả tên mình.
Bệnh nhân có biểu hiện suy giảm nhiều lĩnh vực nhận thức như trí nhớ, định hướng, chú ý, ngôn ngữ, tri giác, suy luận, phán đoán, điều hành, khả năng thực hiện các nhiệm vụ liên tục.
Còn đi tập ở đây thì thấy người nhà của tôi rất là phấn khởi, rất thích đi học.
Thông thường nếu mình có thời gian mình đi mỗi ngày, mình bệnh giảm.
Giảm rất nhanh, nhưng nếu mình bỏ không đi chừng một tuần thì mình sẽ thấy bệnh nhân chậm hẳn lại, có những cái nói rối loạn ngôn ngữ, nói lung tung.
Ở nước ta, sa sút trí tuệ vẫn còn là một khái niệm tương đối mới trong cộng đồng khi phần lớn người dân nhầm lẫn hội chứng sa sút trí tuệ với tình trạng quên lành tính do tuổi tác.
Chăm sóc và điều trị cho người sa sút trí tuệ không còn là vấn đề trong y khoa mà là vấn đề sức khỏe cộng đồng.
Cho đến nay cả nước chỉ có hai đơn vị điều trị chuyên sâu về bệnh sa sút trí tuệ.
Trong đó, đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an là đơn vị đầu tiên ở phía Nam và là đơn vị thứ hai điều trị loại bệnh này.
Đây cũng là dự án mang tính cộng đồng do các chuyên gia từ Đại học Rostock, Cộng hòa Liên bang Đức đào tạo cho Bệnh viện 30 tháng 4.
Độ tuổi mà dễ bị sa sút trí tuệ thì thường là khoảng trên 60 tuổi thì chiếm khoảng 5%.
Bệnh nhân là theo thống kê là bị sa sút trí tuệ mà cứ tăng thêm 5 tuổi thì cái tỷ lệ sa sút trí tuệ nó lại tăng gấp đôi.
Thực sự cái lượng bệnh nhân mà được chẩn đoán và điều trị về cái bệnh sa sút trí tuệ này hiện tại Việt Nam chỉ có là khoảng 5.000 người.
Trong khi nhu cầu của xã hội rất lớn thì ngành y tế vẫn chưa thực sự quan tâm đến vấn đề của người cao tuổi, thiếu các kiến thức về bệnh.
Các đơn vị chuyên sâu điều trị bệnh ảnh hưởng lớn chất lượng sống của người cao tuổi.
Các bệnh nhân điều trị tại đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ.
Bệnh viện 30 Tháng 4 được kiểm tra thần kinh tâm lý, xét nghiệm cần thiết và điều trị theo phương pháp tiên tiến nhất hiện nay.
Ở đây thì bệnh viện 30 tháng 4 thì có những cái điều trị trong ngày gọi là day care.
Là một trong hai trung tâm có điều trị những cái trị liệu không dùng thuốc giúp cho bệnh nhân thực tế là cải thiện rất là tốt.
Cái mục tiêu của điều trị có nghĩa là làm sao duy trì được cái chất lượng cuộc sống, cái hoạt động hàng ngày càng lâu dài càng tốt.
Chăm sóc người sa sút trí tuệ cũng là một trong những vấn đề chưa được quan tâm.
Tại gia đình, việc nhận biết và chăm sóc người cao tuổi bị sa sút trí tuệ rất cần thiết để người thân, người chăm sóc có những thông tin về bệnh lý, diễn tiến của bệnh và những phương pháp điều trị hỗ trợ cho bệnh nhân.
Phương pháp nó có vẻ nó làm cho người bệnh cảm thấy nó khác lạ với ở nhà, và được gặp những cái người đồng bệnh thì họ cũng cảm giác là họ không bơ vơ, và họ cũng hình như họ cũng muốn chứng minh là tôi đâu có phải là bệnh nặng đâu.
Thấy người kia còn không trả lời được, còn tôi còn trả lời được. Nếu mà họ được khen trong mỗi một cái bài tập nào đó, họ về họ rất vui. Cho nên tôi thấy là rất cần những cái hình thức tập luyện như thế này.
Là bệnh lý điều trị giảm triệu chứng càng sớm càng tốt, các bác sĩ khuyến cáo người bệnh cần được tới gặp bác sĩ khi có các dấu hiệu.
Thường xuyên hỏi tới hỏi lui một câu hỏi hoặc trả lời lặp đi lặp lại, thường xuyên quên điều mới xảy ra, có vẻ buồn nhiều hơn hay khóc nhiều hơn so với trước đây.
Cần phải được giúp đỡ trong việc ăn uống, tắm giặt hoặc chọn lựa và mặc quần áo, nhầm lẫn về thời gian, không gian.
Như thường lệ, vào khuya ngày 8 rạng sáng ngày 9 tháng 6, tổ công tác hỗn hợp gọi tắt là 363 của Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân tuần tra kiểm soát an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Hàng chục trường hợp vi phạm đã bị xử lý. Đáng nói các đối tượng nghi vấn phạm tội đã xịt hơi cay vào tổ công tác khi bị truy đuổi.
Bên cạnh lực lượng 363 của Công an tp Hcm hoạt động trên các trục đường chính ra vào thành phố, thì tại các quận huyện, mô hình 363 thu nhỏ cũng đang phát huy hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Rạng sáng nay ngày 9 tháng 6, khi các thanh thiếu niên tăng cuộc nhậu, chạy xe không đội nón bảo hiểm, lạng lách đánh võng, những đối tượng nghi vấn phạm pháp hình sự rảo quanh các tuyến đường quận 11 đã bị tổ công tác 363 công an quận 11 dừng xe kiểm tra.
Tùy vào tình hình đặc điểm địa bàn.
Tuyến và quy luật hoạt động của đối tượng nên chúng tôi phân bổ kế hoạch theo thời gian cho hợp lý để đấu tranh tuần tra, đấu tranh trấn áp có hiệu quả.
Về trộm cắp tài sản thì đối tượng thường chú ý đến là những xe máy để trước vỉa hè, trước nhà không có người trông coi, những nhà hộ dân khóa ngoài đi vắng không có người trông coi.
Về đối tượng cướp giật tài sản thì bọn chúng thường là đi từ 2 đến 4 đối tượng, đi bằng hai xe, và một xe thì để thực hiện hành vi cướp giật và một xe để làm nhiệm vụ cản địa nhằm mục đích người dân có truy đuổi để nhằm gây cản trở.
Đáng nói trong quá trình tuần tra, tổ công tác phát hiện ba đối tượng tình nghi đi trên hai chiếc xe gắn máy lưu thông dọc đường Lãnh Binh Thăng nên đã tăng ga để kiểm tra.
Tuy nhiên, các đối tượng đã manh động xịt hơi cay để tránh sự truy đuổi. Đây được nhận định là các đối tượng cướp giật tài sản chuyên nghiệp, chuyên hoạt động lúc rạng sáng khi đường vắng người qua lại.
Trên đường là có trật tự 363 là người dân yên tâm hơn. 363 là phải là tuần tra, đi tuần là trên đường đi giống như là phải giả dạng ra giống như xe ôm mà đó là mới bắt được.

Trước sự triển khai đồng bộ các giải pháp tăng cường tuần tra trên đường của lực lượng công an tp Hcm, các loại tội phạm, đặc biệt là loại tội phạm hoạt động trên đường phố đã được kéo giảm đáng kể.
Tuy nhiên, người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm để cùng lực lượng công an nhân dân mang lại bình yên cho thành phố.
Thưa quý vị, trong tuần qua, phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã được các đại biểu và cử tri cả nước đánh giá cao.
đồng thời nhiều đại biểu và cử tri cả nước đánh giá cao
Sự tin tưởng với các giải pháp được các thành viên chính phủ đưa ra trong một số vướng mắc đang tồn tại trong lĩnh vực của mỗi ngành.
Đồng thời, nhiều đại biểu cũng kỳ vọng các giải pháp thiết thực cụ thể sẽ được thực hiện nghiêm túc, kịp thời trong thời gian tới. Trong thời gian 2 ngày rưỡi, 4 vị bộ trưởng gồm Đại.
Với phần trả lời thẳng thắn, nói đúng, nói trúng vấn đề đại biểu hỏi, đồng thời tán thành với các giải pháp được các thành viên chính phủ đưa ra để giải quyết những vướng mắc còn tồn tại trong lĩnh vực do mình quản lý.
Nhiều đại biểu cũng kỳ vọng các vị bộ trưởng, tư lệnh ngành và thành viên chính phủ sẽ sát sao trong công tác đôn đốc, chỉ đạo và giám sát thực hiện các biện pháp đã nêu để giải quyết các vấn đề còn tồn tại một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Đại biểu Quốc hội rất là mong muốn.
Bốn vị bộ trưởng vừa trả lời.
Chất vấn tại kỳ họp này và các vị bộ trưởng khác trong thành viên chính phủ phải có trách nhiệm và tự rà soát, tự kiểm tra lại tất cả những cái chương trình hành động công tác.
Trên cơ sở đó thì cũng phải có những cái dữ liệu dự tính và dự báo và có những cái tham mưu, có đề xuất với chính phủ và Quốc hội để tiếp tục hoàn thiện cái về thể chế.
Đại biểu rất hài lòng và tôi nghĩ cử tri cũng hài lòng.
Nhưng cái vấn đề thực hiện, thực thi nhiệm vụ.
Đó là vô cùng quan trọng.
Đòi hỏi một cái tâm huyết, đòi hỏi một cái trách nhiệm, cái tâm, cái tầm của cán bộ thực thi nhiệm vụ.
Và cái sự mà phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành, giữa các trong hệ thống chính trị và được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Với nhiều nội dung nóng được dư luận xã hội quan tâm, phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Ghi nhận nhiều nỗ lực của chính phủ trong công tác điều hành với nhiều kết quả tích cực trong các mặt đời sống kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, đã và đang tồn tại những vướng mắc cần được tháo gỡ kịp thời.
Và cử tri cả nước đang kỳ vọng vào những giải pháp mạnh mẽ, cụ thể và quyết liệt hơn nữa từ phía chính phủ.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ kinh tế xã hội đã đề ra trong năm 2019 và nhiệm kỳ hai nghìn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi phần điểm lại các hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Là thành viên đầu tiên của Chính phủ đăng đàn trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời chất vấn của các đại biểu.
Xung quanh nhóm vấn đề về an ninh trật tự, công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Lần đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Công an đã giải đáp các chất vấn của đại biểu một cách rõ ràng.
Rành mạch, nắm rõ vấn đề và trả lời đúng nội dung.
Bộ trưởng thẳng thắn nhìn nhận thực tế về kết quả công tác đấu tranh với tội phạm ma túy nói riêng.
Và tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật nói chung, đồng thời khẳng định quyết tâm của lực lượng công an nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn bình yên xã hội.
Với tinh thần trách nhiệm, cầu thị, Đại tướng Tô Lâm đã khẳng định trước các đại biểu, đồng bào và cử tri cả nước.
Sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu, từ đó chỉ đạo lực lượng công an nhân dân hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đưa ra những chương trình, hành động, mục tiêu cụ thể, thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội mà Quốc hội đã đề ra.
Trong tháng 5 năm 2019, công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp.
Công tác đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, điều tra khám phá nhanh nhiều vụ án hình sự gây hậu quả nghiêm trọng.
Tiếp tục phát hiện và đấu tranh ngăn chặn nhiều đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Số vụ phạm tội vi phạm pháp luật về kinh tế tham nhũng được phát hiện tăng cao hơn so với tháng trước gần 300 vụ.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt các kế hoạch.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, làm tốt công tác nắm, phân tích, đánh giá.
Dự báo tình hình liên quan đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, đề xuất lãnh đạo bộ tham mưu Đảng, Nhà nước có chỉ đạo kịp thời.
Không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, kịp thời phát hiện, kiên quyết ngăn chặn các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Đồng thời phối hợp giải quyết các vấn đề đại biểu Quốc hội và cử tri quan tâm tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, tập trung triển khai đề án công an xã chính quy theo chủ trương tăng cường cơ sở.
Bám sát vào cơ sở để có đánh giá chi tiết cụ thể, tiến hành sơ kết công tác, chú trọng đánh giá sự chuyển biến về an ninh trật tự tại các địa phương thí điểm.
Tăng cường công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân và chất lượng cải cách thủ tục hành chính theo hướng tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Chiều ngày 4 tháng 6 tại.
Đại tướng Tô Lâm trao tặng huân chương quân công hạng nhất cho Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Và trao tặng huân chương quân công hạng 3 cho Trung tá Mai Hoàng, trưởng Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Chúc mừng các đồng chí được trao tặng huân chương, danh hiệu cao quý của Đảng và Nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh đây là sự đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với những công lao đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân và cá nhân các đồng chí.
Bộ trưởng mong muốn toàn bộ lực lượng tăng cường hơn nữa vai trò lãnh đạo của Đảng, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang và những kết quả thành tựu của lực lượng công an nhân dân.
Ra sức học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, phối hợp hiệp đồng cùng lực lượng quân đội nhân dân, các cấp các ngành và cả hệ thống chính trị gắn bó máu thịt với nhân dân, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 lần thứ ba được tổ chức tại Việt Nam đã được bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công an các đơn vị địa phương đã tập trung lực lượng giữ vững tình hình an ninh trật tự trong suốt thời gian trước, trong và sau đại lễ Vesak với tinh thần trách nhiệm cao.
Thứ trưởng đánh giá cao công tác nắm tình hình, công an các đơn vị địa phương chủ động kịp thời tham mưu đề xuất với các cấp chính quyền địa phương.
Sớm xây dựng kế hoạch bảo vệ an ninh trật tự toàn diện, phân công cụ thể nhiệm vụ, đồng thời làm tốt công tác phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Các bộ ngành liên quan thường xuyên rà soát, kiểm tra, giải quyết nhanh những vấn đề mới phát sinh.
Tuần qua, hơn 100 học viên tiêu biểu của các học viện, trường đại học, cao đẳng, trung cấp công an nhân dân.
Đã được vinh danh tại hội nghị điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua học tốt, rèn luyện tốt các trường Công an Nhân dân giai đoạn 2015.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Các thầy cô giáo, các học viên tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được là hạt nhân của phong trào thi đua.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay, Thứ trưởng đề nghị các trường Công an Nhân dân tập trung chú trọng phát triển.
Nâng cao đội ngũ giáo viên, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, cải tiến nội dung chương trình đào tạo.
Phương pháp dạy học theo hướng mở, linh hoạt, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, cơ cấu tổ chức và nhu cầu sử dụng cán bộ.
Mỗi học viên cần tự giác nâng cao ý thức học tập, tích cực tham gia các phong trào thi đua.